Rạng sáng nay ngày 25 tháng 5, đoàn kiểm tra của Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra đột xuất.
Nhà hàng khách sạn tại trung tâm thành phố, qua đó phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Đặc biệt là việc tổ chức cho nhân viên bán dâm.
Kiểm tra tại nhà hàng 110 trên đường Trần Quang Khải, phường Tân Định.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều tiếp viên ăn mặc hở hang khi tiếp khách.
Nhà hàng này hoạt động kinh doanh karaoke không có giấy phép nhưng thường xuyên tổ chức.
Cho khoảng 10 nhân viên nữ phục vụ khách.
Khi khách đến ca hát sẽ được phục vụ múa thoát y.
Cùng thời điểm trên, cơ quan chức năng cũng kiểm tra khách sạn Du Xuân gần nhà hàng 110.
Phát hiện quả tang hành vi mua bán dâm.
Qua lời khai, đối tượng nữ bán dâm là nhân viên của nhà hàng 110.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử phạt nhà hàng và khách sạn trên theo quy định.